Đơn vị này. Trong quý 1 năm 2023, văn phòng đăng ký chỉ còn hơn 48 tỷ đồng, sau khi chi cho các khoản chỉ còn đủ tiền trả lương tháng 1 năm 2023 cho 1.108 cán bộ công nhân viên, còn lương tháng 2 đến nay chưa có nguồn chi trả.
Hiện đơn vị này chỉ đủ khả năng nộp bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội cho người lao động. Trong quý 1 năm 2023, văn phòng đăng ký còn thiếu hơn 12 tỷ đồng để trả lương cơ bản và nộp phí công đoàn tháng 2, tháng 3 cho cán bộ nhân viên. Lương tháng 4 cũng chưa có nguồn chi trả. Nguyên nhân thiếu hụt kinh phí theo Sở Tài nguyên và Môi trường do số lượng hồ sơ làm thủ tục đăng ký đất đai tại văn phòng đăng ký trong quý 1 năm 2023 giảm 44% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó, văn phòng đăng ký hiện chưa thu phí thẩm định hồ sơ cấp giấy chứng nhận và phí đăng ký giao dịch bảo đảm nên nguồn thu bị thiếu hụt nghiêm trọng.
Nguồn tín dụng từ hệ thống ngân hàng được xem là động lực chính để thúc đẩy tăng trưởng, đặc biệt khi các kênh vốn khác đều gặp nhiều khó khăn.
Theo đó, các ngân hàng cũng đã đồng loạt giảm lãi suất cho vay và đưa ra các gói tín dụng ưu đãi cho các doanh nghiệp để khôi phục sản xuất.
Với hoạt động xuất khẩu ngành nông sản, doanh nghiệp này vừa mới tiếp cận được nguồn vốn vay với lãi suất khoảng 8% một năm.
Theo doanh nghiệp, việc tiếp cận nguồn vốn ưu đãi này sẽ giúp doanh nghiệp tiết kiệm được khoản tiền rất lớn trong việc trả lãi vay.
Đồng thời giúp doanh nghiệp mạnh dạng đầu tư máy móc, trang thiết bị phục vụ trong sản xuất.
So với lại cái thời thời điểm trước á, là chúng tôi vay là cái mức là dao động là từ 11 cho tới 12%.
Khi về cái 8,5% thì chúng tôi tiếp tục cái đầu tư vào cái việc mà sản xuất.
Trong việc mà kinh doanh hoặc là việc là những cái chương trình xúc tiến thương mại. Trước đó là chúng tôi gần như là hoạt động trong cái nội tại, trong cái lĩnh vực mình không dám vay.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm, tăng trưởng tín dụng tháng 3 có tốc độ nhanh nhất trong 3 tháng đầu năm.
Lên 1,37%, nâng mức tín dụng trong quý 1 năm 2023 tăng 1,25% để tiếp tục triển khai cơ chế chính sách hỗ trợ và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm đã yêu cầu các ngân hàng thương mại xử lý nhanh các thủ tục vay vốn.
Đáp ứng kịp thời nguồn vốn cho doanh nghiệp, duy trì ổn định tăng trưởng.
Đây cũng là một trong những hoạt động nhằm khơi thông nguồn vốn tín dụng và phục vụ mục tiêu tăng trưởng kinh tế trên địa bàn.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp được tiếp cận nguồn vốn với chi phí hợp lý.
Cũng như là giải quyết nhanh chóng về mặt thủ tục và cái khả năng tiếp cận vốn vay.
Với cái chu kỳ vay vốn ngắn hạn, đối với những khoản vay ngắn hạn thì cái vòng luân chuyển vốn nó sẽ tạo điều kiện.
Vừa hỗ trợ cho doanh nghiệp sử dụng vốn vay hiệu quả, vừa có khả năng tiếp cận cái nguồn vốn giá rẻ từ 2 đến 3 lần trong năm.
Đây là một những cái hiệu ứng rất tích cực.
Theo các chuyên gia, đánh giá các quyết định cắt giảm lãi suất của Ngân hàng Nhà nước vừa qua là chủ động và linh hoạt.
Trong bối cảnh các ngân hàng trung ương lớn trên thế giới vẫn đang thực hiện tăng lãi suất như FED, ECB, BOE.
Giảm lãi suất sẽ giúp các ngân hàng.
Tiết giảm chi phí vốn và lãi suất cho vay cũng sẽ giảm theo, qua đó kích thích nhu cầu vay vốn của các doanh nghiệp. Khi mà chúng ta giảm lãi suất thì nó cũng sẽ kích cầu tín dụng. Thế và qua đó thì cũng giúp hay là khiến cho doanh nghiệp và người dân có thể là sẵn sàng đi vay nợ nhiều hơn để đưa vào sản xuất kinh doanh và tiêu dùng. Đồng thời cũng tăng thêm cái nguồn thu tín dụng và nguồn thu dịch vụ đi kèm cho các tổ chức tín dụng.
Vốn dĩ là trong bối cảnh khó khăn hiện nay thì đây cũng là một cú hích thì rõ ràng là rất là quan trọng cho cả nền kinh tế, cho doanh nghiệp, người dân và các ngân hàng.
Sự vào cuộc của các ngân hàng thương mại và sự quyết tâm của ngân hàng nhà nước sẽ là tín hiệu tích cực.
Tạo tiền đề để hỗ trợ thiết thực cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, việc giảm mặt bằng lãi suất thúc đẩy tăng trưởng tín dụng cùng với việc hoạt động kinh doanh của các ngành nghề.
Được kỳ vọng khởi sắc trở lại vào quý 2 là các yếu tố được kỳ vọng sẽ giúp nền kinh tế đạt được mức tăng trưởng 6,5% như mục tiêu đặt ra trong năm nay.
Năm 2023, bánh mì được chọn làm món ăn trọng tâm trong các lễ hội du lịch, lễ hội kỷ niệm quan hệ ngoại giao.
Một món ăn đường phố quen thuộc và nhỏ bé nhưng từ lâu đã đi sâu vào nếp sống và văn hóa của người Việt.
Đồng thời, chính sự chào đón của thực khách quốc tế với bánh mì càng cho thấy sức sáng tạo trong ẩm thực của Việt Nam.
Phóng sự này cũng sẽ.
Cơm với thức ăn thì ăn bánh mì cũng là bánh mì không ấy, thì chấm sữa rồi là những cái chất.